Việc điều chỉnh chương trình kỳ họp thứ nhất, trong đó bổ sung vào nghị quyết của kỳ họp thứ nhất nội dung về phòng chống dịch COVID-19. Với 474 trên 474 đại biểu tán thành, chiếm tỷ lệ 100% đại biểu tham gia biểu quyết, Quốc hội đã thông qua việc bổ sung vào nghị quyết chung của kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 nội dung về tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian tới. Không tán thành 0, không biểu quyết 0. Tế xã hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn cho biết.
Hội thông qua, chiều nay Chính phủ sẽ trình Quốc hội nội dung về tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Ủy ban xã hội của Quốc hội sẽ có báo cáo thẩm tra về vấn đề này để trình Quốc hội.
Nội dung về tăng cường phòng chống COVID-19 trong thời gian tới sẽ được Quốc hội thảo luận tại hội trường.
Cùng với nội dung đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm.
Và các giải pháp thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước 6 tháng cuối năm 2023.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, được sự đồng ý của lãnh đạo Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội.
Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường đã chủ trì lễ phát động quyên góp ủng hộ quỹ vaccine phòng chống COVID-19. Kể từ cuối, kính mời các vị đại biểu Quốc hội và khách mời.
Đây là hoạt động rất có ý nghĩa tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Trước những diễn biến phức tạp của đại dịch Covid-19, để chia sẻ với những khó khăn.
Chung tay góp sức phòng chống dịch bệnh, phát huy truyền thống tương thân tương ái của dân tộc.
Hưởng ứng lời kêu gọi toàn dân đoàn kết.
Ra sức phòng chống dịch COVID-19 và phát động cao điểm quyên góp ủng hộ quỹ phòng chống dịch COVID-19.
Của Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tiếp tục với những diễn biến mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo ghi nhận của phóng viên trong sáng ngày hôm nay 24 tháng 7.
Ngày đầu tiên Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại một số chợ dân sinh trên địa bàn, lượng hàng hóa khá dồi dào.
Thế nhưng vẫn xảy ra tình trạng người dân đi chợ khá đông, chưa đảm bảo việc giãn cách.
Tại các chợ trong sáng ngày hôm nay, người dân đi chợ từ sáng sớm để tránh tụ tập đông người.
Hôm nay ngày 24 tháng 7 cũng là ngày rằm nên chợ đã khá đông, đa số người dân đều đeo khẩu trang.
Một số mặt hàng như thịt lợn, thịt gia cầm, thủy cầm giá không biến động nhiều.
Các loại rau vẫn giữ giá, mặt hàng thủy sản khá đắt hàng và có sự tăng giá nhẹ so với trước.
Hiện nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội có 459 chợ.
8 trung tâm thương mại, 123 siêu thị, 1.800 cửa hàng tiện ích, 141 chuỗi.
Điểm bán hàng hóa bình ổn giá, hàng chục nghìn cửa hàng tạp hóa.
Sẵn sàng phục vụ nhu cầu sinh hoạt của người dân trên địa bàn.
Do đó, người dân thủ đô không nên lo lắng, hoang mang, sợ thiếu thực phẩm bởi các chợ truyền thống.
Các siêu thị, các cửa hàng tiện lợi vẫn hoạt động bình thường, hàng hóa được cung ứng đầy đủ.
Ngoài ra còn có các sàn giao dịch điện tử, hệ thống phân phối hàng hóa online, giao hàng tận nơi.
Trong khi đó tại Đà Nẵng, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Vừa qua, thành phố đã bổ sung các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Là nơi vẫn được duy trì các hoạt động mua bán nhằm phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân.
Các chợ truyền thống trên địa bàn đã siết chặt việc quản lý người ra vào chợ.
Cũng như việc chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Chợ Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
Một trong những chợ đầu tiên trên địa bàn thành phố thực hiện việc kiểm soát vé đi chợ có mã QR code.
Ban quản lý chợ cho biết, lực lượng kiểm soát kiên quyết với những trường hợp đi chợ không đúng ngày quy định.
Đặc biệt, việc đưa vào sử dụng vé có mã QR code đã tạo điều kiện thuận lợi.
Trong việc kiểm soát người ra vào chợ cũng như phục vụ cho công tác truy vết nếu chợ xuất hiện trường hợp f.
Quét mã QR code ấy, nó rất là minh bạch, là hệ thống sẽ nhận diện.
Trường hợp nào được đi chợ vào ngày nào và thể hiện kết quả ngay trên thiết bị.
Để cho người đi chợ và người kiểm soát nắm và nó rất là minh bạch rõ ràng.
Thứ hai là nó tránh được cái tình trạng mà đi chợ trái ngày.
Thứ ba là công tác thống kê tổng hợp của các chợ và của thành phố.
Thì nó rất là nhanh chóng, thuận tiện và lưu trữ sẵn trên hệ thống. Cùng với.
Việc siết chặt quản lý người ra vào chợ, các chợ trên địa bàn thành phố cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Và xử phạt với những trường hợp không chấp hành các quy định trong công tác phòng chống dịch.
Tại chợ Đống Đa, một trong bốn chợ trung tâm của thành phố.
Ban quản lý đã tiến hành đình chỉ sử dụng mặt bằng kinh doanh trong 5 ngày đối với các tiểu thương vi phạm.
Chúng tôi thành lập cái tổ cơ động đi kiểm tra nhắc nhở tất cả hộ kinh doanh rồi khách hàng đến chợ.
Là phải thực hiện nghiêm cái vấn đề đeo khẩu trang.
Tay vào chợ. Tuy nhiên vẫn có trường hợp là hộ kinh doanh là coi như có đeo khẩu trang nhưng mà đeo không đúng cách.
Thì chúng tôi đã nhắc nhở nhiều lần và như vậy là cũng đã trên là 30 mấy hộ là chúng tôi đã nhắc nhở.
Và trong đó là có xử lý là 3 trường hợp, tức là không đeo khẩu trang.
Thì chúng tôi là xử lý đình chỉ sử dụng mặt bằng kinh doanh là 5 ngày.
Đến thời điểm hiện tại, trước diễn biến hết sức phức tạp của dịch bệnh.
hầu hết người dân đã đeo khẩu trang
Và các tiểu thương tại các chợ đều ý thức trong việc thực hiện các biện pháp.
Để bảo vệ sức khỏe của bản thân và những người xung quanh.
Trong ngày 23 tháng 7, ngành y tế Đà Nẵng vừa ghi nhận 4 trường hợp mắc Covid-19.
Liên quan đến trung tâm giết mổ gia súc gia cầm.
Nơi cung ứng thịt gia súc gia cầm cho các chợ trên địa bàn.
Mỗi ngày có khoảng 800 người đến giao dịch.
Cùng với việc khẩn cấp tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ tiểu thương bán thịt heo.
Bò, gà. Công tác phòng dịch tại các chợ truyền thống được siết chặt.
Người dân cần tiếp tục nâng cao ý thức phòng chống dịch.
Hạn chế việc đi chợ cũng như đi ra ngoài trong trường hợp không cần thiết.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 68 NQCP ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Về một số chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn.
Trong đại dịch COVID-19 với gói hỗ trợ trị giá 26.000 tỷ đồng.
Tổng cộng sẽ có 12 đối tượng, trong đó có lao động tự do.
Kinh doanh tự do, người thất nghiệp tạm thời được nằm trong diện được hỗ trợ lần này.
Nhiều người kỳ vọng rằng đây sẽ là gói hỗ trợ thực sự tiếp sức cho người dân.
Doanh nghiệp vượt qua khó khăn, khôi phục sản xuất.
Là một người lao động tự do đã gần 5 năm qua.
Chị Trần Lâm chưa bao giờ thấy cuộc sống của mình khó khăn như lúc này.
Dịch bệnh Covid-19 đã làm cho chị Lâm phải nghỉ việc mấy tháng nay.
Nguồn thu nhập chính của gia đình chị giờ đây chỉ trông chờ vào người chồng của mình.
Với gói an sinh xã hội 27 nghìn tỷ thì là một người lao động đương nhiên.
Bọn tôi rất quan tâm đến cái gói an sinh xã hội đấy và hy vọng rằng cái gói an sinh xã hội đấy.
Sẽ sớm được triển khai để chúng tôi có thể dễ dàng tiếp cận hơn.
Cũng giống như chị Lâm, chị Vũ Thị Hòa là một người kinh doanh tự do.
Đợt dịch này, khu chợ nơi chị buôn bán buộc phải tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch bệnh.
Thế nên cửa hàng của chị cũng phải đóng cửa.
Giờ ở nhà, chị Hòa chỉ biết làm công việc nội trợ để phục vụ gia đình trong những ngày giãn cách.
Cái gói trợ cấp như thế thì thực tế tôi thấy đấy là một cái việc làm rất là có ý nghĩa.
Rất là kịp thời, rất là tốt với lại những hoàn cảnh, những cái gia đình mà ví dụ không có việc làm.
Hoặc là chưa có việc làm hoặc là điều kiện kinh tế khó khăn đấy. Cái giá.
Trị kinh tế thì đương nhiên là không phải nghĩ đến rồi.
Bởi vì là thực tế ra thì một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Nó vô cùng giá trị đối với những người lao động mà khó khăn cơ nhỡ trong cái giai đoạn này.
Thế còn ý nghĩa nhân văn thì là quá là tốt đẹp.
Có thể thấy gói hỗ trợ này ngoài giá trị nhân văn về mặt xã hội.
Còn có ý nghĩa quan trọng về kinh tế.
Với khoảng 26.000 tỷ đồng, tương đương hơn 1 tỷ đô la Mỹ và hoàn toàn bằng ngân sách nhà nước.
Nếu như chúng ta giải quyết một cách hiệu quả, đúng mục tiêu.
Thì gói kích cầu này sẽ tác động không nhỏ đối với nền kinh tế.
Rút kinh nghiệm từ việc triển khai thực hiện nghị quyết số 42 NQCP ngày 9 tháng 4 năm 2020 của Chính phủ.
Về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Chính phủ đã xem xét rất thấu đáo khi mà triển khai nghị quyết số 68 với gói hỗ trợ 26.000 tỷ đồng.
Lần hỗ trợ này tập trung vào hai đối tượng là.
Người lao động và người sử dụng lao động để đảm bảo được mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch COVID-19 vừa phát triển kinh tế.
Thiết kế chính sách theo các nguyên tắc minh bạch, dễ dàng, nhanh gọn nhất và tiện lợi nhất.
Cái miễn giảm toàn bộ cái quỹ an toàn lao động ấy.
Thì bây giờ chỉ cần một cái quyết định thôi.
Là doanh nghiệp đứng ra đến bảo hiểm đưa toàn bộ cái danh sách mà mình đã đóng hàng tháng.
Sau đó bảo hiểm ra quyết định là hỗ trợ ngược trở lại ngay.
Vâng, với gói hỗ trợ này thì người lao động tạm hoãn hợp đồng lao động.
Tính từ ngày 1 tháng 5 năm 2021 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021 được hỗ trợ 1,8 triệu đồng.
Nghỉ việc không hưởng lương hoặc là tạm hoãn hợp đồng từ một tháng trở lên được hỗ trợ 3,7 triệu đồng.
Và đối với người lao động bị nhiễm COVID-19 hoặc là phải cách ly y tế để phòng chống COVID-19.
Chính sách lần này hỗ trợ toàn bộ tiền ăn và riêng đối với trẻ em.
Thì sẽ được hỗ trợ thêm 1 triệu đồng.
Nó sẽ góp phần rất là quan trọng, mặc dù là thầm lặng thôi, vào cái cuộc chiến chống Covid của chúng ta hiện nay.
Và nó sẽ tháo gỡ được rất nhiều cho các cơ quan đơn vị và đặc biệt là sẽ giúp được rất nhiều cảnh ngộ.
Nhiều số phận của từng những công dân cụ thể trong cái hoàn cảnh hiện nay mà cả thế giới đang phải đương đầu, trong đó có Việt Nam chúng ta.
Gói hỗ trợ này nó cũng cần được thực hiện một cách vừa đảm bảo cái tính an toàn của cái hoạt động sử dụng vốn ngân sách.
Vừa đảm bảo cái tính chặt chẽ trong cái phòng ngừa cái lợi dụng cái đại dịch Covid-19 để mà gọi là sinh lời.
Nhưng đồng thời nó cũng phải vừa đảm bảo cái thuận lợi, đơn giản và dễ tiếp cận cho các cái chủ thể.
Để từ đó cái việc giải ngân.
Cái gói hỗ trợ nó có cái ý nghĩa nhân văn rất cao này.
Trong điều kiện dịch bệnh như hiện nay, chắc chắn người lao động, người sử dụng lao động sẽ tiếp tục phải đối mặt với khó khăn.
Đặc biệt là người lao động ở những lĩnh vực bị ảnh hưởng sâu trong suốt thời gian qua như giao thông vận tải, hàng không, lao động tự do.
Do đó, sự hỗ trợ nhanh, kịp thời của nhà nước, của cộng đồng đến tay người dân lúc này là rất cần thiết.
Và đến đây bản tin kinh tế và tiêu dùng của.
Truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.